Ban An toàn giao thông tp Hà Nội vừa đề nghị các sở ban ngành thành viên và các đơn vị có liên quan.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố về tuyên truyền, kiểm soát, xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt, Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội đề nghị các đơn vị thực hiện nghiêm chỉ đạo mới đây.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh, trưởng ban an toàn giao thông thành phố.
Báo cáo kết quả thực hiện hàng quý hoặc báo cáo đột xuất.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức và người lao động trong toàn cơ quan.
Thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là quy định đã uống rượu bia không điều khiển phương tiện giao thông.
Xử lý kỷ luật nghiêm khắc các trường hợp vi phạm theo quy định.
Thủ trưởng các phòng ban đơn vị trực thuộc chịu trách nhiệm trước giám đốc sở khi cán bộ, công chức.
Viên chức, người lao động của đơn vị mình vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nhất là vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thanh tra giao thông vận tải được yêu cầu tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn trên nguyên tắc.
Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.